Trong thời gian qua, hàng trăm hộ dân sinh sống tại xã Tân Hải, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phải chịu sự ô nhiễm trầm trọng do hàng chục xe chở rác đổ rác thải ngay cửa ngõ dẫn vào xã Long Sơn.
Điều này không những làm mất mỹ quan đô thị mà còn khiến người dân nơi đây có thể mắc những bệnh về đường hô hấp.
Ngay từ quốc lộ 51 rẽ vào đường Hoàng Sa, cửa ngõ để vào xã Long Sơn.
Một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng của thành phố Vũng Tàu.
Thế nhưng ngay tại cửa ngõ này, hàng chục xe rác xếp hàng dài chờ đem đi xử lý.
Bên cạnh đó là những bãi rác được đổ công khai dưới đất bốc mùi hôi thối. Khi mà những cái lúc mà đi qua đi lại cái bãi rác thì nó bốc lên những cái mùi hôi.

Theo phản ánh của người dân tại đây cho biết, bãi rác này đã tồn tại khoảng một năm nay và chưa được cơ quan chức năng xử lý.
Hiện người dân mong muốn các cơ quan chức năng địa phương khẩn trương.
Có phương án di rời bãi rác ra khỏi khu vực để bảo đảm sức khỏe cũng như mỹ quan đô thị.